Ubnd tp Hà Nội tổ chức cuộc họp giao ban công tác tháng 4 năm 2020.
4 tháng đầu năm, tình hình thu chi ngân sách thành phố đều thấp hơn so với cùng kỳ.
Chủ tịch Nguyễn Đức Trung nhấn mạnh các đơn vị phải kiên trì thực hiện các biện pháp đã đề ra.
Cụ thể, phải cắt giảm chi tiêu thường xuyên, các hoạt động lễ hội văn hóa xúc tiến đầu tư cắt giảm khoảng 15%.
Tạo mọi điều kiện để kích cầu tiêu dùng, nêu rõ việc có cán bộ om hồ sơ của doanh nghiệp nước ngoài đến 8 tháng.
Hay tình trạng đá trách nhiệm giữa các sở ngành.
Đồng chí Nguyễn Đức Trung yêu cầu chấn chỉnh ngay và nhấn mạnh cán bộ phải thực sự công tâm, không được gây khó khăn cho doanh nghiệp.